Thưa quý vị, thời tiết ngày nắng đêm mưa được dự báo sẽ tiếp diễn tại hầu hết các tỉnh thành trên cả nước trong ngày hôm nay.
Vì vậy quý vị cần chú ý có biện pháp che mưa che nắng khi ra đường.
Khu vực có sự chênh lệch nhiệt độ lớn nhất là các tỉnh miền Trung với nhiệt độ thấp nhất là từ 25 đến 28 độ.
Cao nhất là từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Với thời tiết ban ngày nắng gắt, quý vị nên hạn chế các hoạt động ngoài trời, đồng thời luôn chú ý bù nước cho cơ thể.
Còn đối với vùng núi và trung du Bắc Bộ, Tây Nguyên, Nam Bộ, nhiều nơi có mưa rào và dông rải rác.
Có nơi mưa to đến rất to, khả năng có lốc sét, gió giật mạnh.
Quý vị cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Bằng dự báo thời tiết chi tiết cho từng vùng thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.